Chỉ còn ít ngày nữa, lễ hội Thành Tuyên năm 2017 sẽ diễn ra với nhiều hoạt động văn hóa truyền thống đặc sắc.
Đây là lễ hội thường niên được tổ chức vào mỗi dịp Tết Trung thu của người dân Tuyên Quang.
Với những mô hình đèn trung thu khổng lồ do người dân nơi đây tự làm.
Ngoài việc tổ chức Tết Trung thu cho thiếu nhi, đây cũng là dịp để tỉnh Tuyên Quang giới thiệu với đồng bào cả nước và bạn bè quốc tế.
Về hình ảnh con người và các giá trị di sản văn hóa của đồng bào các dân tộc tỉnh Tuyên Quang.
Dạo quanh thành phố Tuyên Quang những ngày này, không khí làm mô hình đèn trung thu đang diễn ra rất nhộn nhịp.
Đây là mô hình với chủ đề ăn khế trả vàng của tổ nhân dân 19 phường Minh Xuân.
Mô hình dựa theo cốt truyện cổ tích Cây Khế.
Từ đó răn dạy các con các cháu rằng hãy sống tốt với những người xung quanh.
Bỏ đi những đức tính tham lam xấu xa thì sẽ có cuộc sống tốt đẹp.
Khế Chà Vàng thì nó giáo dục không kể những cho người lớn và cho các cháu phải có lòng.
Nhân ái với tinh thần lá lành đùm lá rách, yêu thương lẫn nhau và chúng ta phải sống hòa thuận trong khu dân cư.
Từ cái câu chuyện này sẽ giúp cho các cháu hôm nay chưa hiểu, ngày mai các cháu sẽ hiểu và bước vào đời sống trong xã hội thì gần lên yêu thương và giúp đỡ nhau.
Còn đây là mô hình với chủ đề Văn hóa trống đồng của tổ dân phố số 2, phường Tân Quang, thành phố Tuyên Quang.
Sau một tháng chung tay góp sức của người dân trong tổ, đến nay mô hình đã được hoàn thành.
Để chuẩn bị cho lễ hội Thành Tuyên năm 2019.
Tuy nhiên thì trên các tuyến đường phố của thành phố Tuyên Quang vào thời điểm này thì một không khí lễ hội đang ngập tràn.
Các mô hình khổng lồ đang được người dân rước diễu với những hình dáng, âm thanh và ánh sáng, tạo lên một bầu không khí lung linh huyền ảo.
Quý vị và các bạn hãy đến với Tuyên Quang để cùng hòa mình vào những nét văn hóa độc đáo của đồng bào dân tộc Dao và cùng chiêm ngưỡng những mô hình khổng lồ độc đáo.
Những mô hình đèn trung thu khổng lồ và mỗi mô hình mang một ý nghĩa riêng đã trở thành dấu ấn đặc biệt, thu hút khách du lịch đến và nhớ về Thành Tuyên.
Quà tặng du lịch năm 2017. Đây là lần đầu tiên thành phố Tuyên Quang tổ chức và cũng là một trong những hoạt động của lễ hội Thành Tuyên.
Về cuộc thi thì đến nay thì cũng có rất nhiều các cái tác giả đăng ký tham gia dự thi và các cái sản phẩm thì cũng mang rất nhiều các cái ý nghĩa đại diện cho các cái nét đặc trưng của văn hóa Tuyên Quang, du lịch Tuyên Quang, rồi là quảng cáo về đất và người của Thành Tuyên.
Lễ hội Thành Tuyên năm 2017 gắn liền với Ngày hội Văn hóa dân tộc Dao toàn quốc lần thứ nhất, là dịp để người dân Tuyên Quang giới thiệu với bạn bè.
Nước và quốc tế về hình ảnh con người và các giá trị văn hóa đặc sắc về lịch sử, văn hóa của quê hương cách mạng, thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến.
Qua đó từng bước xây dựng lễ hội Thành Tuyên trở thành sản phẩm du lịch đặc sắc, góp phần thúc đẩy ngành du lịch ngày càng phát triển, thu hút thêm nhiều nhà đầu tư và khách du lịch đến với Tuyên Quang.